Hôm nay. Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là.
Khá là hơi hơi có dấu hiệu khan hiếm về nhân lực.
Đối với một số công việc đặc thù như cứu hộ tại các bãi biển du lịch.
Việc tìm các ứng cử viên phù hợp lại càng khó khăn.
Những anh mà cứu hộ mà có cái chuyên môn, có sức khỏe tốt, chuyên môn nghiệp vụ giỏi.
Thì họ thường thường sẽ đi xin vào các cái resort để có cái mức thu nhập cao hơn.
Và cái thứ hai nữa là đối với nghề cứu hộ biển rất là, thứ nhất là độc hại, thứ nhì là nguy hiểm.
Nên là cái việc mà để có mà lực lượng mà chất lượng tốt mà để tuyển dụng bổ sung đào tạo huấn luyện để kế thừa thì rất là khó.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Trước khi chưa có dịch Covid-19, quý 1 năm 2020.
Thành phố có khoảng hơn 50 lao động trực tiếp trong ngành du lịch.
Nhưng đến tháng 9 năm 2021, chỉ còn hơn 11 lao động, tức là giảm tới 80.
Du lịch đóng băng, lao động thất nghiệp, nhiều người về quê.
Nhiều người phải chuyển sang làm những công việc khác.
Vừa qua tôi đi thăm số các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp.
Thì hỏi họ tuyển công nhân thì chủ yếu là họ tuyển những người đã từng làm trong lĩnh vực du lịch của chúng ta.
Bây giờ không làm được du lịch thì phải vào làm công nhân ở trong khu công nghiệp.
Trong đó có cả các cháu đã từng làm ở các cái nhà hàng rồi làm hướng dẫn viên du lịch.
Thì vào đấy là họ lại đào tạo trở thành công nhân.
Vậy khi du lịch đang dần phục hồi, nguồn nhân sự liệu có đủ để đáp ứng?
Đối với vấn đề chất lượng thì rõ ràng đào tạo lại, bồi dưỡng, nâng cao tay nghề là biện pháp có thể thấy rõ.
Tuy nhiên, đối với tình trạng lao động trong lĩnh vực du lịch đã nghỉ việc.
Chuyển hướng sang làm những ngành nghề khác thì lời giải cho bài toán này như thế nào?
Và bằng cách nào để thu hút lại lượng lao động trong lĩnh vực du lịch?
Hơn 3 năm làm việc ở bộ phận quản lý lễ tân của một khách sạn, đầu năm 2021.
Anh Ngô Thanh Hùng đã phải nghỉ việc khi khách sạn tạm dừng hoạt động.
Gần một năm qua, Hùng chuyển sang dạy thêm tiếng Anh.
Trong dự định, nếu du lịch khó khăn kéo dài, đó sẽ là công việc cố định của anh.
Nhưng may mắn đầu năm 2022, du lịch dần phục hồi, các khách sạn có nhu cầu tuyển dụng.
Hùng đã được tuyển vào vị trí có kinh nghiệm trước đó.
Rất là vui khi mà mình có thể làm lại cái công việc mà mình đã có kinh nghiệm từ trước đó rồi.
Và khi cái ngành du lịch ổn định thì em cũng cảm thấy là mình có thể có cơ hội làm việc và phát triển trong.
Lĩnh vực này hơn là mình bước đến một cái lĩnh vực hoàn toàn mới.
Mong quay trở lại với công việc của Hùng cũng là mong muốn của rất nhiều lao động trong lĩnh vực.
Du lịch đã phải nghỉ việc, chuyển việc trong thời gian qua.
Bởi vậy, để không đánh mất nguồn lao động đã có nhiều kinh nghiệm này thì vấn đề đặt ra.
Là phải sớm phục hồi các hoạt động du lịch, thu hút họ sớm quay trở lại.
Nếu chúng ta không phục hồi lại cái lĩnh vực du lịch thì chúng ta sẽ mất dần các cái lực lượng.
Mà chúng ta nhiều năm qua chúng ta đã bỏ công ra để đào tạo.
Nếu như mà cái khoảng thời gian này dài khoảng tầm 2-3 năm thì em nghĩ là tất cả những cái bạn về vấn đề du lịch đó.
Thì các bạn sẽ chuyển hướng hết qua một số lĩnh vực khác.
Tại vì là người ta cũng không có thể nào mà ngồi mãi chờ một cái cơ hội mà quá lâu được.
Người lao động không thể chờ quá lâu được.
Đó cũng là một trong những lý do nhiều khách sạn, cơ sở lưu trú.
Nhiều đơn vị du lịch đã nỗ lực mở cửa sớm.
Các hoạt động chính sách phục hồi du lịch được tích cực triển khai.
Khách sạn mở cửa sớm cũng là một phần giữ chân nhân viên vì thời gian nghỉ quá lâu.
Chúng tôi cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phục hồi và phát triển nguồn nhân lực của thành phố trong cái thời gian tới.
Trên cơ sở phối hợp giữa chính quyền, nhà trường và doanh nghiệp.
Và tạo điều kiện cho người lao động trong lĩnh vực du lịch sớm trở lại và tiếp cận với cái công việc.
Khi mà du lịch của chúng ta phục hồi, khi mà khách du lịch sẽ tới Đà Nẵng trong cái thời gian tới.
Cộng đồng doanh nghiệp và chính quyền đang nỗ lực tìm mọi cách.
Để có những điều kiện.
Thuận lợi nhất, đặc biệt là vấn đề nhân sự cho giai đoạn phục hồi.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.